Tuy nhiên, ông nhận thức được rủi ro nếu ra tranh cử thêm một nhiệm kỳ do không nhận được sự ủng hộ rộng rãi.
Thăm dò dư luận vào thời điểm đó cho biết chỉ có 15% số người được hỏi ý kiến tuyên bố hài lòng về kết quả đạt được của Tổng thống Hollande.